Vương quốc Anh và Liên minh châu Âu EU đã ra tuyên bố chung sau cuộc gặp giữa trưởng đoàn đàm phán EU Maros Sefcovic với Ngoại trưởng Anh James Cleverly và Bộ trưởng phụ trách vấn đề Bắc Ireland của chính phủ Anh Chris Heaton Harris.
Tuyên bố chung khẳng định hai bên đã thảo luận về một loạt thách thức hiện có trong 2 năm qua và nhu cầu tìm giải pháp cùng nhau để giải quyết toàn diện các mối quan tâm thực tế của tất cả các cộng đồng ở Bắc Ireland và bảo vệ vị trí của cả Bắc Ireland trong thị trường nội bộ của Vương quốc Anh và tính toàn vẹn của thị trường chung của EU.
Cùng ngày, quan chức phụ trách vấn đề Bắc Ireland thuộc công đảng đối lập Peter Cry đã cảnh báo về những hậu quả sâu sắc nếu Anh và EU không đạt được thỏa thuận về nghị định thư.
Ông cũng kêu gọi cả Anh và EU tận dụng cánh cửa, cơ hội hẹp để đạt được thỏa thuận về nghị định thư một cách có thể chấp nhận được.
Nghị định thư là một phần quan trọng của thỏa thuận Brexit có hiệu lực vào tháng 1 năm 2021, cho phép Bắc Ireland nằm trong thị trường hàng hóa chung của EU nhằm tránh một biên giới cứng trên đảo Ireland.